Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại kho chứa vải của công ty cổ phần Đồng Tiến.
Phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, thiêu dụi khoảng 2.000 m hai nhà xưởng.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 11 tháng 10.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động 12 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, do trong kho chủ yếu là vật liệu dễ cháy nên phải mất nhiều giờ sau.
Đám cháy mới được khống chế, rất may là không có thiệt hại về người.